Thưa quý vị, giáo dục STEM trang bị cho người học những kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Liên quan đến các lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học, lồng ghép và bổ trợ cho nhau.
Hiện Việt Nam đang thúc đẩy triển khai giáo dục STEM trong chương trình giáo dục phổ thông.
Để học sinh hướng đến các hoạt động thực hành và vận dụng kiến thức để tạo ra sản phẩm.
Hoặc giải quyết các vấn đề của thực tế cuộc sống.
Ngoài ra, nhằm phổ biến và nâng cao nhận thức xã hội về giáo dục STEM.
Nhiều hoạt động thiết thực đã được triển khai, một trong số đó là tổ chức Ngày hội STEM.
Trong khuôn khổ chương trình hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng trải nghiệm những hoạt động thú vị.
Diễn ra trong ngày hội STEM 2019 vừa được tổ chức tại trường Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội mới đây.
Dù cái nóng ngoài trời lên đến gần 40 độ, ngày hội STEM 2019 do trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội và Liên minh STEM tổ chức dưới sự bảo trợ của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Vẫn thu hút hàng nghìn lượt học sinh từ Hà Nội và các địa phương khác như Quảng Ninh, Hưng Yên.
hay Nghệ An đến tham dự.
Việc tổ chức cái ngày hội STEM có ý nghĩa vô cùng quan trọng cho cái việc mà chúng ta có hình thành được nền tảng khoa học công nghệ.
Một cách lâu dài từ các thế hệ khác nhau.
Với những thế hệ trẻ thì vô cùng quan trọng trong cái việc họ định hướng cho việc hình thành.
Lên những cái hướng nghiên cứu khoa học, cũng hướng nghiên cứu về ứng dụng khoa học công nghệ.
Trong phát triển kinh tế xã hội và đồng thời trong phát triển cả một nền tảng khoa học công nghệ của nước nhà.
Trong các ngày hội STEM thì nó đều có những cái hoạt động rất là truyền thống.
Ví dụ như là nó sẽ có những cái hoạt động trải nghiệm thực tế. Trải nghiệm thực tế thì có hai cách.
Một là các em sẽ đi xung quanh các gian hàng để trải nghiệm những cái hoạt động, những cái trò chơi.
Những cái mô hình hay là những cái công nghệ mới mà sẽ được áp dụng trong giáo dục STEM.
Một cái trải nghiệm thứ hai đó là trải nghiệm mà các em sẽ được học trực tiếp một cái bài học nào đấy.
Một cái chủ đề nào đấy về STEM do các đơn vị tổ chức.
Một cái phần nữa đó là phần xem.
Xem thì các em sẽ được xem một cái show biểu diễn khoa học khá là thú vị.
Khi mà hầu hết những cái thí nghiệm trong cái show đấy các em sẽ không nhìn thấy ở ngoài thực tế.
Và đấy là những cái mà nó thu hút các em rất là nhiều.
Một phần nữa là phần nghe. Phần nghe ở đây tức là gì?
Có những cái bài giảng đại chúng của các nhà khoa học mà đang làm, đang nghiên cứu về những cái vấn đề mà nó rất là thời sự.
Chúng ta có rất nhiều những cái hoạt động mà dường như đối với công chúng nghe thì nó cái gì đấy nó rất là xa lạ.
Nhưng mà các nhà khoa học sẽ mang lại.
Một cái nhìn nó rất là bình dân về khoa học cho tất cả mọi người.
Nhằm hưởng ứng năm bảng hệ thống tuần hoàn các nguyên tố hóa học hay còn gọi là bảng tuần hoàn Mendeleev.
Ngày hội đã lấy chủ đề là Nguyên tố bí ẩn, diễn ra với hàng loạt các hoạt động bao gồm các lễ trao giải.
Cuộc thi tìm hiểu bảng hệ thống tuần hoàn các nguyên tố hóa học.
Cuộc thi điều khiển robot theo bảng tuần hoàn, các thí nghiệm hóa học lý thú trong phần trình diễn khoa học.
Và nhiều lớp học mẫu với chủ đề đa dạng, đem lại sự hứng thú cho các học sinh tham gia.
Bình thường con là một học sinh học không tốt môn hóa.
Và đối với con, môn hóa nó là những cái nó thiên về những cái bạn thuộc về logic.
Và con thì con không nghĩ là mình có thể học giỏi môn hóa.
Nhưng mà môn hóa này, ngày hội STEM đã tạo điều kiện tạo ra nhiều bảng thi để cho con có thể lựa chọn sân chơi phù hợp của mình.
có mặt từ rất sớm
Có mặt từ rất sớm.
Bé Lê Anh đến từ Hòa Bình tỏ ra thích thú với gian hàng của Học viện STEM.
Dưới sự hướng dẫn của các kỹ thuật viên. Tại đây, bé được hướng dẫn cách lắp ráp.
Và lập trình mức cơ bản các mẫu robot đơn giản như robot sumo, robot bấp bênh, cối xay gió.
Ở nhà con hay tự làm thí nghiệm ạ.
Nhưng nó không bao giờ thành công tại vì chưa có đổ đồ dùng ạ.
Ở đây có nhiều đồ con có thể trải nghiệm được và đây nó.
Vui, con được khám phá nhiều thứ.
Học viện STEM là chuỗi trung tâm của công ty cổ phần DTT EduSpec.
Đơn vị triển khai giáo dục STEM tại Việt Nam theo hình thức hợp tác công tư PPP từ năm 2000.
Sau gần 10 năm triển khai, học viện đã thu hút 60 lượt học sinh tại 150 trường tiểu học.
Và trung học cơ sở trên cả nước tới tham gia học tập.
Nhiều học sinh của học viện đã đạt được nhiều thành tích ấn tượng.
Như vô địch Robothon quốc tế nhiều năm và một số cuộc thi uy tín khác.
Học viện STEM thì có rất nhiều chương trình và những sản phẩm rất là phong phú.
Để chắp cánh ước mơ cho các bạn nhỏ.
Hôm nay thì tại ngày hội STEM này thì làm bên Học viện STEM là có công bố chương trình STEM ốc.
Đây là một cái chương trình rất là đặc biệt, là trợ lý cho phụ huynh.
Để giúp cho phụ huynh cùng học tập cùng với con.
Cùng giao bài rồi cùng kiểm tra rồi cùng theo dõi được cái trình độ học của các con.
Từ cấp 1 cho đến cấp 3.
Thực tế cho thấy, với cách tiếp cận hiện đại giúp người học có kiến thức tích hợp, liên ngành.
Có kỹ năng làm việc với khả năng tư duy và giải quyết vấn đề thông qua việc học gắn liền với thực hành.
Đẩy mạnh đổi mới sáng tạo từ trải nghiệm thực tế.
Nhiều học sinh sau trải nghiệm về STEM đã có thể tự làm được các mô hình bằng giấy hay vật dụng cũ.
Làm toán, lắp ráp, lập trình robot, thực hiện các thí nghiệm vật lý, hóa học, phản xạ, khúc xạ, truyền sóng âm.
Biết cách đọc sách khoa học có index.
STEM giúp cháu làm cái hồi trước tưởng như là rất khó.
Ví dụ như là nhìn cái ô tô chạy không biết nó chạy như nào.
Nhưng mà làm STEM thì chỉ biết nó sửa 5, 6 cái bánh răng nó lắp lại với nhau.
Với cả một cái motor và một số ắc quy, với cả một bộ não quản lý toàn bộ hệ thống.
Thì hồi trước cháu cũng không biết là thế, nhưng mà thế cháu nghĩ rất khó, hồi trước cháu rất lười.
Học STEM xong cháu cũng đã hiểu hơn nhiều về mọi thứ cuộc sống xung quanh nó vận hành như thế nào.
Đến với ngày hội STEM 2019 còn có sự tham gia của các bậc phụ huynh.
Các thầy cô giáo đến từ nhiều địa phương trong cả nước đến tìm hiểu.
Trao đổi về kiến thức và kỹ năng cần thiết liên quan đến các lĩnh vực khoa học.
Công nghệ kỹ thuật và toán học theo hướng giáo dục hiện đại cho trẻ em.
Tôi đến với ngày hội này trước tiên đó là một vai trò là giáo viên.
Sau đó là với vai trò là một người mẹ.
Tôi thấy rằng cái bộ môn STEM này đã mang lại cho các con của chúng tôi.
có rất là nhiều thông tin
Nhiều kỹ năng với các cái môn học kết hợp lại với nhau.
Để các con có cái hứng thú cao hơn trong học tập.
Điểm nhấn của ngày hội STEM năm nay.
Với sự góp mặt của gần 40 gian trải nghiệm được tổ chức bởi chính các em học sinh.
Từ các trường trung học phổ thông ở Hà Nội, Điện Biên, Hải Dương, Nghệ An, Nam Định.
Thậm chí có một số trường ở các địa phương đã mang mô hình sáng tạo kỹ thuật đến để dạy.
Thuyết trình lại cho các trường ở thành phố học hỏi.
Điều này cho thấy sức lan tỏa của xu hướng giáo dục trải nghiệm.
Nhờ đó mà ứng dụng khoa học công nghệ đến gần hơn và phát triển mạnh mẽ.
Tại các trường ở tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đây là gian trải nghiệm của trường tiểu học Nam Trực, Nam Định.
Đến với ngày hội STEM 2019, trường đã mang đến nhiều mô hình sáng tạo.
Như cầu quay sông Hàn Đà Nẵng, robot sử dụng năng lượng nước tự nhiên.
Và nhiều mô hình sáng tạo khác đã thu hút sự tham quan đông đảo.
Của các em học sinh và phụ huynh đi cùng.
Đây nhà trường là có sản phẩm lần thứ hai tham gia.
Lần thứ nhất thì được huyện.
Nhà tổ chức và đây là lần đầu tiên được lên tham dự toàn quốc.
Đối với huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định thì cái sản phẩm đưa cái khoa học công nghệ này.
Vào các trường học thì được 3 năm nay rồi.
Và nhà trường cũng đã và đang tiến hành cái chương trình này.
Mục đích là cái chương trình này đưa ra thực là các học sinh rất là thích và hứng thú.
Phát huy được cái tính tìm tòi sáng tạo của học sinh.
Và các em cảm thấy rất là hào hứng.
Thứ nhất là những cái sản phẩm tái chế, thứ hai là những cái sản phẩm hóa học này.
Thì hướng các em đến một cái công nghệ mới, tức là các em có ý thức tự sáng tạo tìm tòi.
Trong khuôn khổ ngày hội năm nay, bên cạnh các lớp học, trải nghiệm phong phú, đa dạng.
Các vị phụ huynh và các em học sinh còn được tham gia tìm hiểu thông tin.
Về các công tác trải nghiệm môi trường và vật lý vũ trụ.
Đặc biệt, các em sẽ được tham quan và trải nghiệm một số phòng thí nghiệm lớn.
Với những trang thiết bị hiện đại của trường Đại học Khoa học Tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội như phòng máy gia tốc, phòng thí nghiệm nghiên cứu môi trường, bảo tàng địa chất.
Đây là một cái ngày hội nó có rất là có ý nghĩa, có thể chắp cánh cho các em được gọi là thực hiện các ước mơ về khoa học công nghệ.
Hơn thế nữa là các em có thể có những cơ hội để các em tham gia được với các tổ chức hội nghị STEM thế giới.
Cũng như là cuộc thi về khoa học công nghệ của thế giới, tiếp tục cái con đường sự nghiệp học tập của các em.
ngày hội sáng tạo tìm hiểu môi trường bảo tàng địa chất

Kể từ đó, sự kiện này được tổ chức hàng năm vào dịp Ngày hội Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Mục đích của ngày hội nhằm phổ biến và nâng cao nhận thức xã hội về giáo dục STEM.
Một mô hình giáo dục hiện đại đã được triển khai tại các nước Âu Mỹ.
Mỗi một năm thì cái số lượng đều tăng lên và cái quy mô, cái mức độ đầu tư cho ngày hội STEM cũng đều tăng lên rất là nhiều.
Khi mà các đơn vị đều mang đến những cái sản phẩm tốt nhất của mình.
Những sản phẩm đấy nó đều có những cái mức độ đầu tư nhất định về kiến thức, về kỹ năng, về tính ứng dụng của các sản phẩm.
Thì đấy là những cái điều mà có thể nhìn thấy trong từng năm.
Điều mà chúng tôi rất là mong muốn khi mà đặt ra một trong những cái mục tiêu khi chúng tôi đặt ra.
Khi mà tổ chức ngày hội STEM đó là làm sao để lan tỏa được cái giá trị của giáo dục STEM.
Mặc dù việc triển khai thúc đẩy giáo dục STEM ở Việt Nam vẫn còn nhiều khó khăn, thách thức.
Tuy nhiên, những hoạt động như ngày hội STEM vẫn đã và đang ngày càng chứng minh được vai trò.
trong việc góp phần thúc đẩy hoạt động stem
Động sáng tạo theo cách tiếp cận STEM.
Hướng tới đưa mô hình giáo dục STEM trở nên phổ biến và ứng dụng nhiều hơn trong hệ thống giáo dục.
Tạo ra nguồn nhân lực đáp ứng được yêu cầu của kỷ nguyên 4.
Không. Ô nhiễm không khí là vấn đề nóng mà nhiều nước trong đó có Việt Nam đang phải đối mặt.
Tính riêng khu vực Đông Nam Á, mức độ ô nhiễm không khí của Việt Nam xếp thứ hai.
Chỉ sau Indonesia.
Và thứ 12 trong danh sách các thủ đô ô nhiễm nhất trên thế giới.
Ô nhiễm không khí được xem là một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Có nguy cơ tác động nghiêm trọng đối với sức khỏe cộng đồng.
Tiếp xúc lâu dài với không khí bị ô nhiễm dẫn đến hàng loạt vấn đề sức khỏe.
Như đột quỵ, đau tim, bệnh phổi.
Trường hợp cấp tính nặng có thể dẫn đến ngạt do suy hô hấp, nhiễm độc máu.
Ảnh hưởng tim, phổi, thậm chí tử vong.
Theo thống kê của Viện Tác động Sức khỏe Mỹ, năm 2016.
Thế giới có hơn 6,1 triệu người chết vì ô nhiễm không khí.
Thưa quý vị, khi không khí ô nhiễm khói bụi, hầu hết mỗi người chúng ta.
Thường đều có thói quen đeo khẩu trang y tế, khẩu trang vải.
Tuy nhiên, các chuyên gia khẳng định những loại khẩu trang này không có nhiều tác dụng.
Bởi chỉ ngăn được bụi thô, không ngăn được bụi PM 2.
Chỉ có một số khẩu trang đặc biệt với kết cấu màng siêu mỏng.
Mới ngăn được loại bụi mịn này, nhưng giá thành của chúng khá đắt.
Trước thực tế này, một nhóm học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Huệ.
Dưới sự hỗ trợ của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đã có ý tưởng nghiên cứu thiết bị lọc khí di động.
Nhìn bên ngoài, thiết bị lọc khí di động được nhóm thiết kế tương tự.
Như một chiếc khẩu trang thông thường, rất nhỏ gọn và tiện dụng.
Bao gồm màng HEPA, máy phát ion âm, màng than hoạt tính, quạt hút.
Mặt nạ thở oxy, cung cấp không khí đạt chuẩn cho người sử dụng.
Hệ thống lọc bụi di động này nó.
Lợi dụng ba cái ưu điểm của các mô đun khác nhau.
Màng HEPA thì nó lọc được các cái bụi thô.
Màng cái lọc bụi tĩnh điện thì lại lọc rất tốt cái bụi tinh.
Còn than hoạt tính thì lại lọc được khí độc.
Do đó là mà các bạn lại sắp xếp theo thứ tự lần lượt là.
Màng HEPA rồi lọc bụi tĩnh điện và khí độc.
Nó sẽ giúp cái này bổ trợ cho cái kia.
Làm cho cái kích thước của thiết bị giảm xuống.
Đồng thời lại hiệu quả lại vẫn được giữ nguyên.
Nên là nó sẽ dễ tích hợp vào một cái thiết bị nhỏ gọn đeo được ở trên người.
Chúng tôi có thể xử lý rất nhiều loại bụi.
Và đưa đặc biệt là nồng độ bụi PM 2.5.
Bụi rất là nguy hiểm cho cơ thể người.
Và có thể đi vào trong gây ảnh hưởng cho sức khỏe người.
Và có thể khử những loại khí độc như là CO2.
Dưới sự hướng dẫn về kỹ thuật cũng như được tạo điều kiện tiếp xúc.
Với những thiết bị kiểm tra hiện đại của Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Tới nay, nhóm đã cho ra đời 6 phiên bản cải tiến của thiết bị.
Với phiên bản thứ 6, thiết bị hoạt động ổn định.
Phát huy hiệu quả khá tốt khi được đem thử nghiệm.
Thiết bị có công suất lọc khí lên tới 16,9 lít trên một phút.
Có thể loại bỏ phần lớn các hạt phấn hoa, bào tử nấm, khói, lông thú vật.
Vi khuẩn và các tác nhân gây dị ứng, hen suyễn và bệnh hô hấp trong không khí.
Kết quả thử nghiệm từ Viện Công nghệ Môi trường cho thấy là thiết bị lọc bụi của các bạn học sinh.
Đã xử lý được 98% bụi PM2,5, 20% CO và 40% SO2.
Những kết quả đạt được về những cái số liệu đo đạc và cái tính thực tế của sản phẩm.
Thì đã được kiểm nghiệm và được chứng minh qua quá trình làm thí nghiệm và những khảo sát của các em trong thực tế.
Và nếu mà được phát triển và được ứng dụng, mà định hướng một cách hợp lý.
Thì tôi nghĩ rằng là sản phẩm sẽ đến được với rất nhiều người tiêu dùng.
Sản phẩm do nhóm nghiên cứu, thiết kế đã đạt giải nhất cuộc thi khoa học kỹ thuật dành cho học sinh trung học Hà Nội.
Dự kiến mỗi chiếc khẩu trang lọc khí này có giá thành khoảng 400.000 đồng.
Tương đối cạnh tranh với các sản phẩm cùng loại trên thị trường.
Nhóm nghiên cứu cho biết đang hướng tới đưa sản phẩm ra ngoài thị trường trên địa bàn thành phố Hà Nội để thử nghiệm.
Lấy thêm ý kiến người tiêu dùng cũng như quảng bá sản phẩm.
Từ đó làm cơ sở để cải tiến và dần đưa thiết bị vào phục vụ nhu cầu của người dân thủ đô nói riêng và trên toàn quốc nói chung.
Chuyển sang phần thông tin quốc tế.
Nhằm bảo vệ an toàn cho người tham gia giao thông.
Chính quyền nhiều thành phố tại Mỹ đã có những sáng kiến ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong giao thông.
Thành phố Henderson, tiểu bang Nevada đã triển khai thử nghiệm công nghệ.
Trí tuệ nhân tạo nhằm dự báo trước và ngăn chặn các vụ va chạm giao thông.
Các nhà khoa học của Google đã phát triển mô hình Deep Learning.
Và áp dụng với 2.763 bộ ảnh chụp CT chưa xác định được bệnh để kiểm tra độ chính xác của hệ thống.
Hệ thống nhờ AI hỗ trợ này có thể phát hiện một số u phổi siêu nhỏ với mô hình AUC trong 0,94 trường hợp xét nghiệm.
Hệ thống Deep Learning tối ưu hóa bản chụp CT quan trọng nhất.
Và các bản chụp CT từ trước của bệnh nhân, coi đây là dữ liệu.
Đầu vào. Hệ thống mới cũng nhận dạng một vùng đáng quan tâm.
Và xác định liệu vùng này có nguy cơ cao mắc ung thư phổi hay không.
Mô hình trên hiệu quả hơn 6 lần so với máy X-quang.
Trong trường hợp các hình ảnh chụp trước đó không thể xác định bệnh.
Và hiệu quả tương đương với các máy X-quang khi đã có hình ảnh xác định được bệnh.
Vào những ngày thời tiết nắng nóng thì hẳn rất nhiều người mơ ước.
Có thể mang theo cả một chiếc điều hòa nhiệt độ bên cạnh mình.
Mơ ước này có thể sẽ sớm trở thành hiện thực.
Nhờ phát minh băng đeo thông minh làm mát cơ thể của nhóm kỹ sư Đại học California San Diego, Mỹ.
Cơ quan quản lý giao thông vận tải tại Nevada đã hợp tác với Waycare.
Một công ty khởi nghiệp có trụ sở tại Israel, phát triển hệ thống áp dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Giúp dự đoán thời điểm và nơi sẽ xảy ra tai nạn giao thông trên các tuyến đường cụ thể.
Hệ thống mới được đặt tên là Waycare, sử dụng các hình ảnh từ các camera giao thông, thiết bị cảm biến.
Ứng dụng bản đồ Waze và dữ liệu lịch sử của phương tiện.
Để tìm kiếm và phát hiện những địa điểm hay có xu hướng xảy ra va chạm.
Sau khi tiếp nhận thông tin, hệ thống sẽ đưa ra cảnh báo giúp cơ quan chức năng.
Có những hành động ngăn chặn kịp thời trước khi sự cố thực sự xảy ra.
Cơ quan quản lý giao thông tại Nevada gần đây đã tiếp tục nhân rộng chương trình.
Triển khai sử dụng hệ thống tại quốc lộ 15 nối liền Bruxelles với Charlton.
Giúp giảm 17% số vụ tai nạn trên cung đường này.
Xe tự lái giờ đây đã không còn xa lạ với nhiều người.
Thậm chí nó còn được dự báo sẽ trở thành phương tiện lưu thông chính trong tương lai.
Chính vì thế, việc đưa vào khai thác xe tự lái đang được nhiều hãng vận tải.
Nghiên cứu và đưa vào thử nghiệm.
Một trong số đó là công ty dịch vụ bưu chính Mỹ USPS.
Công ty này đang cho thử nghiệm chương trình dùng xe tự lái phát bưu kiện.
Trên lộ trình dài hơn 1.600 km trong nỗ lực nhằm hiện đại hóa hoạt động vận tải bưu chính.
Đây là lần đầu tiên USPS ứng dụng công nghệ xe tự lái.
Đối với dịch vụ đường dài.
Lộ trình thử nghiệm kéo dài từ Phoenix ở bang Arizona tới Dallas ở bang Texas.
Với việc sử dụng xe đầu kéo của công ty xe tải tự động TuSimple.
Để vận chuyển biêu kiện trên 5 cung đường kết nối với các trung tâm phân phát.
Chương trình dự kiến kéo dài 2 tuần, bắt đầu từ ngày 21 tháng 5.
Và diễn ra trong bối cảnh các nhà đầu tư cũng như chế tạo ô tô.
Đang đổ hàng tỷ đô la Mỹ vào lĩnh vực tự động hóa xe tải.
Theo nhà sản xuất trưởng của TuSimple, chương trình thử nghiệm này.
Là một bước ngoặt giúp giảm thiểu đáng kể thời gian vận chuyển bưu kiện.
Cũng như nhân lực phục vụ do không phải tuân thủ quy định về số lượng lái xe và số giờ chạy xe.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn trong thời gian thử nghiệm.
USPS vẫn cử đội kỹ sư và lái xe ngồi trên xe tự lái.
Để quan sát toàn bộ lộ trình di chuyển và những tình huống mà hệ thống lái tự động xử lý trên đường.
Trước đó, để chạy cung đường từ Phoenix tới Dallas.
USPS phải mất 22 giờ và sử dụng tối thiểu hai lái xe.
Hệ thống tàu điện chở khách không người lái đầu tiên của nước này.
Vừa chính thức khai trương trên tuyến đường phía tây bắc thành phố Sydney, bang New South Wales.
Các tuyến tàu điện tự hành mới này được kỳ vọng.
Sẽ giúp giảm bớt áp lực cho hệ thống đường sắt hiện đại của Sydney.
Vốn đang bị quá tải do sự tăng trưởng hành khách kỷ lục trong nhiều năm qua.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Chỉ trong vòng 6 giờ đầu tiên sau khi đi vào hoạt động,
Hành khách đã được chuyên chở trên tuyến đường dài 36 km.
Từ nhà ga Chatswood đến nhà ga Tallawong ở Rose Hill của thành phố đông dân nhất Australia.
Toàn bộ hệ thống tàu đã được lập trình để tự vận hành theo đúng tuyến đường quy định.
Cứ 4 phút có một chuyến, các nhân viên sẽ điều khiển tàu từ xa.
Thông qua sự hỗ trợ của 1.000 camera được đặt tại 13 nhà ga và dọc theo đường ray.
Cũng như 38 camera trên mỗi chuyến tàu.
Đây quả là một tuyến tàu thuận tiện và hiện đại.
Chúng tôi rất thích thú vì được là những khách hàng đầu tiên đi trên chuyến tàu điện không người lái này.
Chúng tôi sẽ trải nghiệm để xem nó khác biệt như thế nào so với những chiếc tàu cũ.
Tuyến tàu điện mới được khai trương là một phần thuộc dự án Sydney Metro North West.
Sau khi đưa vào vận hành tuyến tàu điện giai đoạn 1.
Các tuyến tàu điện không người lái khác sẽ tiếp tục được hoàn thiện.
Theo chính quyền bang New South Wales.
Hiện có 22 chiếc tàu điện đã được bàn giao và sẽ đưa vào sử dụng trong giai đoạn đầu của dự án.
được khởi công xây dựng từ năm hai nghìn mười
Dự án tàu điện không người lái Sydney Metro North West giai đoạn 1 có kinh phí khoảng 5,1 tỷ đô la Mỹ.
dự kiến hoàn tất vào cuối năm hai nghìn mười chín